Một đường dây mua bán trái phép chân ma túy với số lượng lên tới 105 kg ma túy các loại.
Đã bị công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội triệt phá.
Hiện cơ quan công an đã khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Thị Ninh, 25 tuổi.
Trú tại huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang và 5 đối tượng để làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Công an xác định Ninh là đối tượng cầm đầu.
Cùng đồng phạm thực hiện giao dịch mua bán ma túy số lượng lớn trên.
Cụ thể vào ngày 11 tháng 1, ngay sau khi xác định là ngày các đối tượng tập kết ma túy về nơi ở của Ninh.
Tại tòa R3 khu đô thị Goldmark City, công an quận Bắc Từ Liêm đã triển khai lực lượng bắt giữ.
Vào khoảng 9 giờ cùng ngày, khi Ninh đang vận chuyển 7 thùng các tông bên trong có chứa ma túy.
Tại hầm tòa nhà thì bị lực lượng ập vào bắt quả tang.
Khám xét khẩn cấp tại chỗ ở của Ninh, lực lượng công an đã thu giữ 15 thùng các tông có chứa ma túy.
Qua giám định sơ bộ, tổng khối lượng ma túy thu giữ là 105 kg, gồm ketamin.
Cơ quan điều tra hình sự quân khu 7 ngày hôm nay đã công bố quyết định khởi tố vụ án hình sự các đối tượng.
Đưa thông tin sai sự thật qua việc phát tán clip hai nữ sinh trường Đại học Ngoại ngữ Tin học Tp hcm.
Hoplit đang học giáo dục quốc phòng an ninh tại trường quân sự quân khu 7.
Sau khi xác định có dấu hiệu tội phạm tội đưa trái phép thông tin mạng máy tính.
quy định xác định có dấu hiệu tội phạm tội đưa trái phép thông tin mạng máy tính quy định

Cơ quan công an quân khu 7, cơ quan điều tra hình sự quân khu 7 đã quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Tội đưa tin trái phép thông tin mạng máy tính xảy ra tại Trung tâm Giáo dục Quốc phòng An ninh.
Trường quân sự quân khu 7. Hiện các cơ quan chức năng đã xác định được các đối tượng trực tiếp.
Chỉnh sửa, đăng tải, phát tán các clip chưa được kiểm chứng trên các nền tảng mạng xã hội.
Phòng điều tra hình sự quân khu 7 tiếp tục phối hợp với cơ quan chức năng để sớm làm sáng tỏ sự việc.
Xử lý đúng người đúng tội. Trước đó vào ngày 13 tháng 1, Cục Chính trị Quân khu 7 đã phát đi thông báo.
Thông tin sự việc lan truyền trên mạng xã hội nêu nữ sinh viên trường Haplit học quân sự trong trường.
Bị hiếp dâm dẫn đến có ý định tự tử là thông tin sai sự thật. Đoạn clip có dấu hiệu cắt ghép nhằm.
Bóp méo sự thật. Thực tế nữ sinh la hét là do có tiền sử trầm cảm, sau khi bị một số bạn cùng phòng.
Nghi ngờ lấy trộm tiền. Sau đó nữ sinh này được cha mẹ đến để trấn an đưa về nhà một cách an toàn.
Tuy nhiên, clip phát tán trên mạng xã hội đã thêu dệt theo mục đích xấu.
Giả danh lực lượng công an rồi dùng hung khí khống chế một người để cướp tài sản rất táo tợn là hành.
Vi phạm tội của hai đối tượng Phan Ngọc Vũ 40 tuổi và Vũ Thanh Hổ 39 tuổi cùng trú tại thành phố.
Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Chi tiết sẽ có trong cụm tin sau.
Vì cần tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy sử dụng nên Vũ rủ Hổ đi tìm tài sản của.
Người dân sơ hở để chiếm đoạt. Khi thấy một người dân đang nằm nghỉ ở bờ đập hồ Ea Cao nên.
Hai đối tượng đến tự xưng là công an rồi khống chế ép lên xe máy trở về trụ sở làm việc.
Sau khi chở đi được khoảng 2 km vào đường dãy cà phê vắng người, các đối tượng đã lấy kéo nhọn.
Khống chế và cướp sợi dây chuyền của nạn nhân đang đeo trên cổ rồi tẩu thoát.
Tại thành phố Hải Phòng, công an huyện An Dương cũng vừa bắt giữ 8 đối tượng gây ra nhiều vụ cướp.
Trên địa bàn.
Nhóm đối tượng đa phần từ
Đến 17 tuổi. Trong ngày 6 tháng 1 năm 2023, các đối tượng đã chặn đánh và cướp một ví da bên trong.
Có 300.000 đồng của một người dân đi đường. Ngay sau đó, nhóm đối tượng tiếp tục chặn đánh trọng thương.
Và cướp một xe máy airblade của hai thanh niên tại khu vực xã Lê Thiện, huyện An Dương. Các đối tượng.
Trên còn thực hiện nhiều vụ cướp trên địa bàn quận Hải An và thành phố Hải Dương.
Thưa quý vị, thời điểm cuối năm, ngoài các chợ, siêu thị, trung tâm thương mại thì các hộ.
Nhà ở kết.
Sản xuất kinh doanh cũng là nơi tập trung nhiều hàng hóa phục vụ Tết Nguyên đán. Do đó.
Nguy cơ cháy nổ tại những cơ sở này tiềm ẩn nhiều phức tạp. Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trong dịp Tết, Công an tỉnh Khánh Hòa đã tăng cường triển khai các biện pháp nhằm nâng cao nhận thức.
Của người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy, giảm nguy cơ cháy nổ xảy ra khi Tết Nguyên đán.
Đang cận kề. Sau đây là ghi nhận tại phường Phước Hải, thành phố Nha Trang.
Bố trí hàng hóa không bảo đảm khoảng cách an toàn, che chắn cả lối thoát nạn. Khu vực thắp hương.
Thờ cúng được bố trí gần các hàng hóa dễ cháy. Một số thiết bị điện, dây dẫn điện không có bọc nhựa.
Cách điện bảo vệ. Đây là những lỗi thường gặp qua thực tế kiểm tra việc chấp hành các quy định phòng.
Cháy chữa cháy tại các hộ nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh trên đường Đồng Nai, phường Phước Hải.
Thành phố Nha Trang. Thậm chí nhiều cơ sở còn không trang bị bình chữa cháy để kịp thời xử lý.
Khi có sự cố cháy nổ xảy ra. Tại vì chị nói đó, ngày Tết đó, cho nên là đồ chị để nhiều, chứ ngày thường thì đồ của chị là cầu thang là trống mà, tại vì cái chỗ này là mình ở mà, cho nên là nó lối thoát nó trống chứ không có đông, không có nhiều như thế này đâu. Cái ngày Tết thôi.
Nay thì chị nói đúng ra thì chị cũng không có nghĩ tới, tại vì bán cũng ít cho nên mình cũng không có nghĩ tới là cái phòng cháy chữa cháy. Nhưng bây giờ thì các anh tới tuyên truyền thì chị cũng hiểu được cái điều đó là rất là cần thiết, cho nên nó là chị phải đặt mua hai bình để chị để đó chị phòng khi có việc bất trắc thì chị xử lý. Mấy chú bên phòng cháy chữa cháy cũng nhắc nhở rất là nhiều, phải có chừa lối thoát khi mà bị hỏa hoạn.
Để mà mình thoát thân, đồ đạc phải chất tránh xa những cái ổ điện và những cái dây điện phải bọc nhựa ở.
Ngoài cũng nhờ mấy anh bên phòng cháy chữa cháy cũng chỉ dẫn.
Mình cũng biết hiểu thêm, chứ mình cũng dân mà mình cũng không có rành lắm mấy vấn đề phòng.
Cháy chữa cháy nhắc nhở đó là rất là quan trọng. Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy trong.
Dịp Tết Nguyên đán, bên cạnh việc phối hợp với công an các xã phường tăng cường công tác kiểm tra.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tập trung tuyên truyền, nâng cao nhận thức của các hộ.
Sản xuất kinh doanh trong việc chấp hành những quy định bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy. Qua đó.
Góp phần nâng cao hiệu quả phòng chống cháy nổ trong quá trình kinh doanh buôn bán của các hộ gia đình.
Tăng cường các nội dung tuyên truyền về công tác phòng cháy bằng nhiều biện pháp, nhiều hình thức.
Ví dụ như là tuyên truyền thông qua các xe tuyên truyền lưu động, kết hợp công tác kiểm tra thì các.
Đoàn kiểm tra cũng đã kết hợp tuyên truyền trực quan tại chỗ bằng việc là chỉ ra những cái nguy hiểm trong.
Việc sắp xếp bố trí hàng hóa, chỉ cho bà con việc sử dụng các phương tiện chữa cháy.
Như là bình chữa cháy và các cái cách thoát nạn khi có cháy nổ xảy ra và một số các cái biện pháp.
Ví dụ như là chủ động phối hợp giữa các nhà ở gia đình kết hợp sản xuất kinh doanh liền kề.
Bố trí lối thoát nạn thứ hai thông qua ban công, thông qua lối đi, qua lên sân thượng, qua mái.
Và nhắc nhở bà con là chủ động trang bị các phương tiện và sắp xếp bố trí hàng hóa đảm bảo là an toàn.
Trong dịp Tết đến xuân về. Những phong bao lì xì.
Có in các nội dung về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an thành phố Nha Trang gửi đến từng hộ kinh doanh là một trong những biện pháp tuyên truyền sáng tạo.
Góp phần nâng cao nhận thức cho người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Cùng với các biện pháp của lực lượng chức năng, hơn hết, mỗi hộ kinh doanh phải tự nâng cao ý thức tự giác.
Tuyệt đối không chủ quan lơ là, thực hiện tốt các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Để mọi người, mọi nhà cùng đón một năm mới an toàn, hạnh phúc.
Một lô hàng thịt lợn đã bốc mùi hôi thối đang để trên hai xe tải đưa đi tiêu thụ.
Vừa bị công an huyện Thống Nhất của tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt giữ.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô tải biển số 60C 46248 do tài xế Nguyễn Đức Bình quê tỉnh Đồng Nai điều khiển.
Lực lượng công an đã phát hiện hàng chục bao tải trong thùng xe chứa thịt lợn không có dấu kiểm dịch của cơ quan thú y.
Bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Tiếp tục kiểm tra cơ sở giết mổ lợn của ông Bình tại xã Gia Kiệm, huyện Thống Nhất.
Cơ quan chức năng đã phát hiện thêm chiếc xe tải biển số 60P 0949 cũng chứa thịt lợn đã qua giết mổ.
Không có dấu kiểm dịch của cơ quan thú y, bốc mùi hôi thối và tím tái, chuẩn bị được mang đi tiêu thụ.
Tổng trọng lượng của số thịt lợn trên hai xe ô tô là gần 2 tấn.
Bước đầu ông Bình khai nhận số thịt lợn chết và gần chết được mua gom của các hộ dân trong vùng.
Với giá là 10.000 đồng một kg, sau đó mang về cơ sở của gia đình giết mổ.
Rồi vận chuyển lên Bình Dương tiêu thụ với giá là từ 15 đến 20.000 đồng một kg.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam vừa liên tiếp phát hiện thu giữ hàng tấn hàng hóa không có hóa đơn chứng tử.
Cụ thể lúc 4 giờ 30 phút ngày 13 tháng 1 tiến hành kiểm tra ô tô tải đầu kéo biển kiểm soát.
Lực lượng cảnh sát kinh tế phát hiện lượng lớn hàng hóa bao gồm bánh kẹo các loại.
Đồ gia dụng, rượu, mỹ phẩm do nước ngoài sản xuất.
Tại thời điểm kiểm tra, số hàng hóa trên không có hóa đơn chứng từ.
Trước đó kiểm tra ô tô tải đầu kéo 51D 04375 semi remote 51R.
Lực lượng công an đã phát hiện trên xe vận chuyển hơn 1 tấn vải các loại.
Bao hóa chất ngành dệt đều do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài ra, kiểm tra ô tô tải biển kiểm soát 18H 00159.
Lực lượng cảnh sát kinh tế còn phát hiện gần 2 tấn hóa chất 3,4 BTV One New dùng trong dệt may.
Do Ấn Độ sản xuất không có hóa đơn chứng từ tại thời điểm kiểm tra.
Tất cả số hàng hóa trên đã bị lực lượng chức năng lập biên bản tạm giữ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tái chế 10 tấn nhựa EVA gây ô nhiễm môi trường.
Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và thương mại Thành Phát TNT.
Có địa chỉ tại thôn Dưỡng Mông, xã Ngũ Phúc, huyện Kim Thành của tỉnh Hải Dương.
Vừa bị tổ công tác của công an huyện Kim Thành kiểm tra, phát hiện và lập hồ sơ xử lý.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện đơn vị đang tái chế nhựa EVA.
Từ phế liệu dày da gây mùi khét xả ra môi trường.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến các hộ dân sinh sống xung quanh.
Quá trình làm việc, đại diện công ty chưa xuất trình được các giấy phép liên quan đến hoạt động tái chế nhựa EVA.
Và kế hoạch bảo vệ môi trường liên quan đến việc thu gom chất chứa và cắt cán nhựa EVA.
Đến thời điểm hiện tại, công ty đã tái chế được khoảng 10 tấn nhựa EVA cho các công ty khác.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác còn phát hiện tại nhà kho và khu vực chứa bên ngoài nhà kho của công ty.
Chất nhiều bao tải bên trong có chứa đế giày và phế liệu đang trong quá trình sản xuất.
Tổng khối lượng ước tính là khoảng 50 tấn.
Vụ việc đang được công an huyện Kim Thành tiếp tục điều tra làm rõ và hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, chỉ còn một tuần nữa là đến Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2024.
Đây cũng là thời điểm mà nhiều người đang tất bật trở về nhà.
Từ thực tế nhu cầu của người dân tăng cao thì các vấn nạn lừa đảo.
Đặc biệt là bán vé giá rẻ trên không gian mạng diễn ra hết sức phức tạp.
Trong đó thì nhiều đối tượng đã giả mạo cả những trang web, fanpage của các hãng tàu hỏa.
Máy bay, xe buýt với nhiều hình thức tinh vi để thực hiện thủ đoạn lừa đảo này.
Quê ở xa nên cứ độ hoa đào nở, chị Đào Hiệp liền vội vã liên hệ mua vé tàu từ rất sớm.
Khi mà muốn về quê thì tôi có gọi cho các hãng xe, hãng tàu để mua vé về quê.
Nhưng mà gần Tết này thì mua rất là khó, hầu hết là đã hết vé rồi.
Thế nên là tôi lên cái hội nhóm mà chuyển nhượng ấy, xem ai có nhu cầu chuyển nhượng thì tôi mua lại.
Mua được với một bạn.
Khi mà ra đến bến tàu ấy thì là check vé thì người ta bảo vé này đã có người dùng rồi.
Và liên lạc với cái bạn bán thì bạn đấy không liên lạc được nữa.
Chắc là chặn số rồi.
Do nhu cầu tăng đột biến nên không phải ai cũng may mắn mua được tấm vé về quê vào dịp cuối năm.
Hãng xe Văn Minh cháy tuyến Hà Nội Thanh Hóa, Nghệ An Hà Tĩnh.
Có hơn 30 xe.
Tết năm nay đã tăng cường thêm 5 chuyến để phục vụ bà con.
Nhưng cũng đã hết vé những ngày 27, 28, 29 âm lịch chiều đi.
Và vé ngày 4, 5, 6 chiều về. Hiện tại thì là Văn Minh thì đối với thành phố Hà Nội thì sẽ có 6 cái điểm bán vé cho khách hàng. Hiện tại thì đối với vé của Văn Minh thì cũng đã triển khai.
Tình trạng khan hiếm vé tàu xe mỗi dịp Tết là tình trạng chung và năm nào cũng lặp lại.
Chính vì vậy đã không ít kẻ xấu đã dụ ra nhiều cái bẫy để lừa tiền những hành khách có nhu cầu mua vé.
Một trong những thủ đoạn phổ biến của các đối tượng là làm giả vé tàu xe.
Rồi vào các diễn đàn, hội nhóm trên mạng internet để giao bán.
Vé xe là hết sức là cần thiết đối với mọi người.
Đâm ra là dựa vào cái không gian mạng thì các đối tượng lừa đảo là hoạt động rất là tích cực.
Tôi phải nói được tích cực trong ngoặc kép ở trong cái giai đoạn này.
Thế thì rất nhiều người dân do cái nhu cầu về đi lại là dễ dàng mắc lừa những cái đối tượng này.
Mình chọn là chọn các cái nhà xe uy tín là nó có các cái thương hiệu.
Có địa chỉ đàng hoàng, có số điện thoại và thậm chí là có cả website.
Thì sau khi mình mua được cái vé thì tốt nhất là mình phải kiểm tra lại với các cái nhà xe.
Để biết được là thông tin đấy chính xác chưa.
Thì đúng đấy.
Hiện tại không chỉ riêng qua cái hình thức bán vé và tất cả những cái hoạt động khác.
Thì cái việc giả mạo nó rất là nhiều.
Và những cái khi đã xảy ra những cái tình huống như vậy.
Thì khách hàng có thể liên hệ trực tiếp qua những cái kênh chính thống.
Số tổng đài, số hotline chăm sóc khách hàng.
Hoặc có thể liên hệ trực tiếp trên website để có được cái thông tin nó chính xác nhất.
Và để đảm bảo quyền lợi của khách hàng khi sử dụng dịch vụ.
Nhu cầu đi lại vào dịp Tết của người dân là rất lớn.
Tuy nhiên, nếu hành khách không thể mua được các vé tàu xe chính hãng từ các nhà phân phối.
Thì cũng cần liên hệ theo số tổng đài đến những nơi cung cấp vé tàu xe.
Và cần cẩn trọng tránh rơi vào bẫy lừa đảo.